Các đơn vị nghiệp vụ thuộc cơ quan điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã phối hợp triệt phá thành công chuyên án.
Bắt giữ các đối tượng trong đường dây đánh bạc qua mạng internet với quy mô lớn lên tới 600 tỷ đồng.
Do Nguyễn Văn Hòa, chú tại huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội cầm đầu.
Quá trình điều tra bước đầu xác định từ năm 2018, Hòa đã lập gần 20 tài khoản game trên nhiều trang web.
Đồng thời cấu kết với nhiều đối tượng ở nhiều tỉnh thành khác nhau.
Trong đó có Đỗ Hữu Giang, chú tại huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên, Lê Văn Thảo, chú thành phố Hà Nội.
Nguyễn Đức Bình, chú tại tỉnh Yên Bái và Trần Văn Định, chú tại tỉnh Nam Định.
Để đánh bạc và tổ chức cho các đối tượng đánh bạc nhằm thu lợi số tiền lớn.
Hòa đã trực tiếp mở và mượn hàng chục tài khoản ngân hàng với mục đích sử dụng vào việc giao dịch.
Mua bán điểm tiền đánh bạc qua mạng.
Số lượng đối tượng tham gia đánh bạc trên mạng internet cùng với Hòa rất lớn trên phạm vi nhiều tỉnh thành.
Và số tiền các đối tượng sử dụng vào việc đánh bạc đã lên đến hơn 600 tỷ đồng.